Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên cùng các đại biểu Quốc hội tỉnh này đã dự hội nghị tiếp xúc cử tri huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hưng Yên cùng đại diện các cơ quan ban ngành tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông báo nhanh về một số kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 và trả lời các kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn tại các kỳ tiếp xúc trước.
Theo đó, tại kỳ họp thứ 5, Quốc hội đã xem xét kỹ lưỡng, biểu quyết thông qua 8 luật, trong đó cho ý kiến và thông qua theo quy trình tại một kỳ họp đối với hai luật, gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng đã cho ý kiến, quyết định nhiều vấn đề kinh tế xã hội quan trọng của đất nước, tiến hành hoạt động chất vấn và cho ý kiến về nhiều dự án luật quan trọng khác như luật đất đai sửa đổi, luật căn cước.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thông tin thêm một số kết quả về kinh tế xã hội của đất nước và tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự 6 tháng đầu năm 2000.

Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hưng Yên cùng đại diện các cơ quan ban ngành tỉnh Hưng Yên. Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông báo nhanh về một số kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 và trả lời các kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn tại các kỳ tiếp xúc trước. Theo đó, tại kỳ họp thứ 5, Quốc hội đã xem xét kỹ lưỡng, biểu quyết thông qua 8 luật, trong đó cho ý kiến và thông qua theo quy trình tại một kỳ họp đối với hai luật, gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân và luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài.
lừa đảo trên không gian mạng tình hình phức tạp cái này đúng là một phương thức mới trên mạng
Kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự 6 tháng đầu năm 2023. Công tác thanh tra, kiểm tra, phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí được đẩy mạnh, đã góp phần củng cố niềm tin của nhân dân. Những cái vụ án về tham nhũng, tham ô tiêu cực làm rất trúng, rất đúng, mà không phải tràn lan, là một việc thôi, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, là một vụ án thôi, rút kinh nghiệm, chứ không phải tràn lan. Cũng tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời một số kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên, trong đó có kiến nghị về xử lý tình trạng lừa đảo trên không gian mạng. Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến phức tạp. Cái này đúng là một cái phương thức mới trên mạng. Nó rất tiện, rất thuận lợi. Nhưng mà nó do những cái đặc điểm đấy, online rồi những cái này kia, người thực hiện với người tổ chức không gặp mặt được nhau.
Nó khác với cái môi trường thường.
Thì nó nảy sinh rất nhiều vấn đề.
Cái này không phải chỉ Việt Nam mà thế giới cũng có cái như thế. Nó mới lắm, đối với chúng ta hoàn toàn mới lắm. Cơ quan quản lý nhà nước cũng đang lúng túng, đang khó khăn, chứ không phải những người dân. Để nâng cao cái hiệu quả trong công tác phòng chống tội phạm này thì Bộ Công an chúng tôi cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo công an các địa phương.
nó mới lắm đối với chúng ta hoàn toàn mới lắm

Trung Quốc và dự hội nghị thường niên các nhà tiên phong lần thứ 14 của Diễn đàn Kinh.

quyết định thực hiện các cái giải pháp
đặc biệt là với các địa pháp này làm là lanh mạnh hóa cái thị trường mạng cái môi trường mạng

giải quyết rất điểm của xe năng lãng
hoàn thành cái việc cấp tài khoản định danh cá nhân

cũng nhân dịp này đại tướng tôn lâm đã trao năm mươi bộ máy vi tính tặng các trường học trên địa bàn huyện phù cử